Thưa quý vị, dù chỉ mới đầu hè nhưng trong thời gian gần đây đã liên tiếp xảy ra các vụ đuối nước thương tâm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đuối nước là một trong 10 nguyên nhân gây tử vong hàng đầu cho trẻ em từ 5 đến 14 tuổi.
Tỷ lệ trẻ em đuối nước ở nước ta đã giảm nhưng vẫn còn gần 2.000 trẻ đuối nước mỗi năm.
Và hè đến là thời điểm số ca đuối nước có xu hướng gia tăng.
Đáng chú ý có những trường hợp sơ cứu đuối nước sai cách đã khiến cho nạn nhân gặp nguy hiểm hơn.
Bệnh nhi 4 tuổi này được phát hiện đuối nước khi đi bơi.
Lúc được đưa lên bờ, người nhà đã vác dốc ngược nạn nhân chạy vòng quanh bể bơi rồi hà hơi thổi ngạt.
Dù các bác sĩ đã dùng nhiều biện pháp, cháu vẫn suy hô hấp, suy tuần hoàn, khó hồi phục. Mất cái thời gian dốc ngược để chạy vòng quanh có nghĩa là chúng ta đã bị lỡ mất, dù có thể là một vài phút thôi nhưng cũng là.
Chúng ta có thể cứu được nạn nhân. Và nếu kéo dài cái thời gian đấy thì thường những cái tổn thương não là không có khả năng hồi phục và nhân có thể tử vong hoặc là có những cái di chứng về thần kinh rất là lâu dài.
Không khó để gặp những hình ảnh này trong những ngày hè.
Việc đi tắm sông, suối, ao hồ là sở thích của nhiều bạn nhỏ.
Tuy nhiên, một trong những nguyên nhân dẫn đến tai nạn đuối nước thương tâm là do các khu vực này mặc dù khá nguy hiểm nhưng lại không hề có rào chắn hay là biển cảnh báo.
Tình trạng này hiện đang rất phổ biến ở nhiều địa phương.
Bên cạnh đó là sự chủ quan của phụ huynh trong việc quản lý.
Nhắc nhở con em mình.
Triển khai cái việc là rà soát để phát hiện các cái nơi mà nước sâu nguy hiểm để làm biển báo, làm rào chắn, rồi là phân công cảnh giới để đảm bảo các cái môi trường an toàn cho trẻ em.
Tập huấn, nâng cao năng lực cho các cán bộ của các ngành, các cấp liên quan đến công tác phòng chống đuối nước trẻ em.
Hiện cả nước đang trải qua những ngày hè nắng nóng.
Phụ huynh nên quản lý con em mình.
Tuyệt đối không để các em tự ý đi tắm ở khu.
Vực ao, hồ, sông suối, đề phòng tai nạn xảy ra.
Bên cạnh đó, cần bổ sung rèn luyện các kỹ năng bơi lội, phòng tránh tai nạn đuối nước.